Dự liên hoan lần này có 200 đại biểu thiếu nhi, những chỉ huy đội xuất sắc nhất trên khắp mọi miền Tổ quốc và 63 phụ trách thiếu nhi tiêu biểu của các tỉnh, thành phố. Các chỉ huy đội giỏi lần này không chỉ giỏi về nghiệp vụ, vững kỹ năng mà còn là học sinh giỏi đạt giải cao trong các kỳ thi quốc gia và quốc tế. Đưa Đà Nẵng trở thành thành phố thông minh, thành phố sinh thái, cần có sự chuẩn bị kỹ lưỡng các bước phát triển để tránh lãng phí, bảo đảm tốc độ tăng trưởng nhưng mang tính bền vững lâu dài.
Đó là khẳng định của đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương tại hội thảo Xây dựng và phát triển thành phố Đà Nẵng trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước diễn ra vào hôm nay, mùng 10 tháng 8 tại thành phố Đà Nẵng.
Hội thảo đã tập trung vào các vấn đề như kết hợp nguồn lực nhà nước và thị trường để tạo động lực phát triển, phát huy tiềm năng lợi thế của thành phố Đà Nẵng về phát triển du lịch, nhất là lợi thế về kinh tế biển, đồng thời kết hợp và tận dụng những lợi thế chung quanh để đưa Đà Nẵng trở thành đô thị thông minh, sinh thái, bền vững theo hướng hiện đại.
Thành phố Đà Nẵng được chia tách từ tỉnh Quảng Nam Đà Nẵng và trở thành thành phố trực thuộc Trung ương từ năm một nghìn chín trăm.
Thực hiện nghị quyết số ba mươi.
Của Bộ Chính trị về xây dựng và phát triển thành phố Đà Nẵng trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Từ năm 2003, bằng sự nỗ lực của mình, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng vươn lên thành đô thị loại 1 cấp quốc gia.
Sáng ngày 10 tháng 8 tại Hải Phòng, Bộ Tư lệnh Hải quân đã tổ chức trọng thể lễ phong tặng, truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận bảo vật quốc gia đối với tàu vận tải quân sự mang số hiệu HQ 6.
Tới dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng đại diện lãnh đạo các cơ quan trung ương, Bộ Quốc phòng và địa phương.
Thay mặt Chủ tịch nước, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã trao phong tặng truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho ba cá nhân, gồm ông Nguyễn Hữu Phước, 86 tuổi, nguyên thuyền trưởng tàu 69 đoàn 125, nay là lữ đoàn 125 vùng 2 Hải quân.
Ông Phạm Xuân Xanh, 77 tuổi, nguyên đội trưởng đội 179, đoàn 126 đặc công Hải quân, nay là đội 3, Lữ đoàn đặc công 126 Hải quân, và liệt sĩ Đồng Quốc Bình, nguyên chiến sĩ hàng hải, Trung đoàn 171, nay là Lữ đoàn 171, vùng 2 Hải quân.
Ban tổ chức cũng đã công bố quyết định công nhận tàu vận tải quân sự số hiệu HQ 671 là bảo vật quốc gia. Đây là con tàu không số duy nhất còn lại.

tàu hq sáu trăm bảy mươi một đã đi hai mươi chuyến vận chuyển gần bốn trăm linh chiếc
Số dân trên địa bàn huyện. Qua đây, chính quyền các cấp các ngành cần có chính sách quan tâm đầu tư, hỗ trợ để đồng bào.
Các dân tộc nơi đây có được nguồn nước sạch sinh hoạt. Xin chuyển sang phần tin thế giới. Tiếp tục phản ứng trước quyết định áp đặt các biện pháp trừng phạt mới của Mỹ, Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev cho rằng đây là một tuyên bố chiến tranh kinh tế và nếu cần thiết, Nga sẽ đáp trả cuộc chiến tranh này về kinh tế, chính trị cũng như các cách thức khác.
Theo Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev, nếu các biện pháp như cấm ngân hàng Nga hoạt động hay sử dụng các dòng tiền tệ, rõ ràng có thể coi là lời tuyên chiến kinh tế.
Thủ tướng Medvedev cho rằng những lệnh trừng phạt đã có hiệu lực trước đây cũng như những lệnh mới được thông báo mang yếu tố chính trị và phần lớn là nhằm vào hạn chế sức mạnh kinh tế của Nga.
Đại sứ quán Nga tại Mỹ cho rằng lý do Washington đưa ra để áp đặt trừng phạt là gượng ép, không có bất cứ bằng chứng nào chứng minh cáo buộc của Mỹ, trong khi phía Mỹ vẫn từ chối giải đáp thắc mắc của Nga.
Dự kiến những biện pháp trừng phạt mới của Mỹ nhằm vào Nga sẽ có hiệu lực từ ngày 22 tháng 8 tới.
Dù tuyên bố đang xem xét những phản ứng đáp.
Trả, song Moscow vẫn hy vọng sự cải thiện trong quan hệ song phương.
Cuộc trưng cầu ý dân toàn quốc về dự thảo hiến pháp mới của Cuba sẽ diễn ra vào ngày 24 tháng 2 năm 2019, sau khi kết thúc quá trình tham vấn.
Phiên bản hiến pháp mới này có nhiều cải cách để phù hợp với xu thế thời đại.
Cuba tiến hành tham vấn người dân, kể cả kiều bào ở nước ngoài, về văn kiện này từ ngày 13 tháng 8 đến ngày 15.
tiếp theo đó cơ quan lợi dụng của nga đã tham vấn người dân về văn kiện này
Lập pháp của đảo quốc Caribe sẽ tổ chức cuộc trưng cầu dân ý để tham khảo sự ủng hộ của người dân đối với những cải cách hiến pháp.
Dự thảo hiến pháp mới duy trì đặc điểm xã hội chủ nghĩa và đưa ra những thay đổi trong cơ cấu nhà nước Cuba.
Trong đó bao gồm việc thành lập các vị trí của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước và Thủ tướng, thay thế cho chủ tịch hiện tại của Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng.
Ngoài ra, dự thảo hiến pháp mới của Cuba cũng công nhận các hình thức sở hữu, bao gồm sở hữu xã hội chủ nghĩa.
Sở hữu toàn dân, sở hữu chung và hình thức tư hữu, ghi nhận tầm quan trọng của đầu tư nước ngoài đối với sự phát triển của đất nước.
Lực lượng phòng vệ trên không Nhật Bản cho biết đã tìm thấy mảnh vỡ của chiếc máy bay trực thăng cứu hộ thuộc chính quyền tỉnh Gunma.
Chở 9 người bị mất liên lạc với trạm kiểm soát không lưu miền trung nước này vào sáng ngày hôm nay.
Đến nay, chính quyền địa phương đã xác nhận có hai người thiệt mạng.
Hiện chưa có thông tin về những người còn lại trên chiếc trực thăng.
Máy bay này mất liên lạc khi đang trên hành trình đi khảo sát một tuyến đường ở khu vực giáp ranh giữa tỉnh Gunma với tỉnh Nagano và Niigata.
Trong số những người có mặt trên trực thăng có 4 nhân viên thuộc cơ quan kiểm soát thảm họa và 5 lính cứu hỏa.
Chiếc trực thăng này rời sân bay thành phố Maebashi lúc 9 giờ 15 phút sáng theo giờ địa phương và dự kiến trở về vào lúc 10 giờ 45 phút sáng cùng ngày.
Máy bay đã mất tích sau một cuộc liên lạc thường lệ.
Thông tin quốc.
Tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.